Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ubnd tỉnh Đồng Nai vừa yêu cầu các ngành chức năng liên quan xử phạt hành vi không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Các hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng, vứt khẩu trang đã sử dụng không đúng nơi quy định sẽ bị xử phạt.
Đồng thời thì ngành chức năng cần ra soát danh sách từng hộ gia đình trên cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Nhằm kịp thời phát hiện các trường hợp là người nước ngoài mới có mặt tại địa phương.
Sở Y tế thực hiện bảo đảm các điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư y tế và nhân lực.
Để tiếp nhận người trên các chuyến bay từ nước ngoài về.
Cần phải quản lý chặt chẽ khu cách ly tập trung, tránh tình trạng người ở khu cách ly bỏ trốn khỏi cơ sở cách ly.